Ngày 1 tháng 3, ngày chính thức triển khai áp dụng quyết định 1215 của Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội về thí điểm khoán kinh phí sử dụng xe ô tô phục vụ công tác chung tại các cơ quan, đơn vị thuộc phạm vi quản lý của thành phố Hà Nội tại 4 sở và 4 quận huyện thuộc thành phố, gồm Sở Lao động Thương binh và Xã hội, Sở Kế hoạch và Đầu tư, Sở Tài chính, Sở Giao thông Vận tải, Quận ủy, Hội đồng Nhân dân, Ủy ban Nhân dân quận Long Biên, quận Hà Đông, huyện ủy, Hội đồng Nhân dân, Ủy ban Nhân dân huyện Gia Lâm và.
Huyện Thanh Trì. Theo điểm B, điều 7, quyết định số 32/2015 ngày 4 tháng 8 năm 2015 của Thủ tướng Chính phủ về quy định tiêu chuẩn định mức và chế độ quản lý sử dụng xe ô tô trong cơ quan nhà nước, thì đối tượng được sử dụng xe công không bao gồm đưa đón là lãnh đạo các sở thuộc Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội, quận ủy, huyện ủy, thị ủy, Hội đồng Nhân dân và Ủy ban Nhân dân quận, huyện, thị xã và lãnh đạo các đơn vị có hệ số phụ cấp chức vụ từ 0,7 trở lên.
Như vậy, kể từ ngày hôm nay, các chức danh giám đốc sở, phó giám đốc 4 sở, bí thư quận ủy, phó bí thư quận ủy, huyện ủy, bao gồm Chủ tịch Ủy ban Nhân dân quận, huyện, Phó Chủ tịch Hội đồng Nhân dân, Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân của 4 quận huyện nêu trên sẽ được nhận khoán kinh phí di chuyển công tác mà không sử dụng xe công để đưa đón trong công tác.
Chúng tôi phải quản lý sử dụng, tức là quản lý và không được sử dụng. Đấy, quản lý chung và không được sử dụng và chuẩn bị đầy đủ các cái hồ sơ theo xe, và khi thành phố có phương án điều chuyển thì xe của chúng tôi cũng sẽ điều chuyển theo đúng quy định. Tất cả mọi người đều đồng thuận và cũng thấy rằng nó như thế thì nó cũng sẽ khoa học và sẽ không nó không sẽ ảnh hưởng đến những cái phục vụ chung và nó sẽ giảm bớt những cái biên chế cũng như là các cái chi phí chung khác đi kèm.
Có thể thấy với chủ trương đúng đắn này, ngày hôm nay và những ngày tiếp theo.
Ít nhất trên các con đường của thủ đô Hà Nội đã giảm bớt khoảng 50 phương tiện xe ô tô.
Mang biển số công vụ của 8 đơn vị cơ quan nhà nước.
Các hãng taxi, xe buýt và các phương tiện giao thông công cộng khác.
Sẽ có cơ hội nhận thêm một phần khách hàng tiềm năng.
Ngân sách tại các đơn vị này sẽ không còn phải chi phí cho việc bảo dưỡng.
Duy trì và vận hành cho những đội xe công này nữa.
Có thể nói rằng khả năng chứng minh bằng những con số tiết giảm ngân sách.
6 tháng thí điểm tại các đơn vị này chắc chắn sẽ rất ấn tượng với cơ quan chủ quản là thành phố Hà Nội.

sẽ không còn phải chi phí cho việc bảo dưỡng duy trì và vận hành cho những đội xe công này nữa
các hãng taxi xe buýt và các phương tiện giao thông công cộng khác

Hình ảnh thân thiện với người dân thủ đô, cũng như thực hiện thiết thực việc tiết kiệm chống lãng phí ngay tại cơ quan đơn vị mình.